Trong chuyến kiểm tra công tác tại Khánh Hòa, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đánh giá cao những nỗ lực của Khánh Hòa.
Trong công tác cải cách hành chính, mong muốn tiếp tục nhân rộng các mô hình.
Để rút ngắn thời gian giải quyết hồ sơ, tiết kiệm chi phí cho người dân.
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh Khánh Hòa cũng cần đưa ra các giải pháp để khắc phục một số tồn tại.
Nhất là truyền thông về dịch vụ công trực tuyến để người dân hiểu và tham gia giải quyết hồ sơ.
Nhất là trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Chiều tối cùng ngày, đồng chí Trương Hòa Bình cùng đoàn công tác đã đến thăm hỏi động viên gia đình.
Ông Nguyễn Ngọc Hòa và gia đình ông Lê Thành.
Đây là hai gia đình chính sách tiêu biểu có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố Nha Trang.